Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần nghiên cứu, thúc đẩy việc lồng ghép có hiệu quả hơn nữa 17 mục tiêu.
Và 169 chỉ tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc vào chiến lược quốc gia của các địa phương.
Để sự phát triển của Việt Nam không lạc nhịp với xu hướng của thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo như vậy tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng cho rằng Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã có những đóng góp quan trọng.
Đã vượt lên chính mình, là bộ đi tiên phong về đổi mới tư duy, hành động và hiệu quả.
Tuy nhiên phải nhìn nhận và tháo gỡ tốt hơn các nút thắt tồn tại, nhất là vấn đề mới phát sinh.
Thủ tướng chỉ ra một số điểm để ngành khắc phục, đó là triển khai về đầu tư công.
Còn vướng mắc về thể chế, tổ chức thực hiện, nhiều ngành địa phương còn đạt tỷ lệ giải ngân thấp.
Mà đây cũng là có nhiều địa phương đặt cao nhưng mà nhiều địa phương, nhiều ngành đặt rất thấp.
Các đồng chí ở các vụ trưởng kế hoạch đầu tư tài chính, các giám đốc sở kế hoạch đầu tư.
Rồi Bộ trưởng Kế hoạch Đầu tư cho trên chính phủ phải tham mưu tích cực, sát sàn sạc hơn nữa.
Để tháo gỡ ngay quý 1 2020 về đầu tư công, giải ngân vốn đầu tư công.
Công tác xây dựng lập kế hoạch đầu tư công vẫn còn những vướng mắc bất cập.
Mặc dù đã xây dựng tiêu chí rõ ràng nhưng mà thứ tự ưu tiên còn nhiều vấn đề.
Danh mục tôi thấy còn rất dàn trải, còn bóng dáng của ban phát.
Việc hoàn thiện thủ tục đầu tư, giao kế hoạch vốn chậm, giao vốn nhiều lần, kéo dài thời gian.
Giao vốn ảnh hưởng tiến độ thực hiện để giải ngân và hiệu quả nguồn vốn đầu tư.
Thủ tướng chỉ rõ công tác hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ còn hạn chế.
Do vậy cần gấp rút phát hành sách trắng về doanh nghiệp, về hợp tác xã ngay trong quý i năm 2020.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư để vấn đề đi vào cuộc sống, phát huy hiệu quả.
Chủ trương 1, biện pháp 10, đôn đốc kiểm tra 20 thì mới đưa vào cuộc sống những chính sách mới.
Thủ tướng đề nghị năm 2020 cần phải tháo gỡ được một số nút thắt lớn để khơi thông các động lực.
Cho địa phương, cho nền kinh tế, cần tiếp tục phân cấp, phân quyền, công khai, minh bạch. Công tác xây dựng lập kế hoạch đầu tư công vẫn còn những vướng mắc bất cập.
Giao cho Chủ tịch tỉnh, Bộ trưởng tự lo. Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần hiến kế.
Làm sao để các mục tiêu kinh tế xã hội năm 2020 sớm về đích, làm sao để có thể tạo ra bứt phá hơn.
Nữa ở các khâu, các cấp, các ngành, đặc biệt ở các địa phương để đưa nhanh chóng nghị quyết số 0102.
và nhiều nghị quyết khác của chính phủ về đích sớm trong năm hai nghìn hai mươi